Hữu đã cấu kết làm sai lệch nhiều hồ sơ đăng ký tách thửa, biến động trong cấp đổi và cập nhật đường giao thông.
Hữu đã nhận hối lộ của một số người dân đến thực hiện các thủ tục liên quan đến đất đai.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khám xét nhà riêng của Vũ Trí Hữu trên đường Huỳnh Thúc Kháng, phường 12, thành phố Bảo Lộc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Trần Viết Kiều.
Sinh năm 1980, trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm, là phó giám đốc chi nhánh một ngân hàng trên địa bàn tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Qua điều tra ban đầu, Trần Viết Kiều khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện hành vi làm giả 3 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của các cá nhân với mục đích làm thủ tục vay vốn tại ngân hàng.
Kiều chưa kịp thực hiện thì đã bị cơ quan công an phát hiện.
Mở rộng, Công an tỉnh Bình Dương tiếp tục phát hiện một nhóm đối tượng có hành vi cấu kết nhân viên ngân hàng tìm các khách hàng.
Cá nhân có nhu cầu vay số tiền lớn trong thời gian ngắn để đáo hạn ngân hàng.
Nhân viên ngân hàng giả vờ tiếp nhận hồ sơ và đồng ý giải ngân trước một phần tiền, nhưng thực chất là chuyển tiền từ các đối tượng cho vay sang cho họ.
Sau một thời gian, nhân viên ngân hàng thông báo hồ sơ vay ngân hàng không thể thực hiện được và yêu cầu cá nhân phải trả nợ gốc và tiền lãi từ 0,4 đến 0,5% một ngày.
Trường hợp các cá nhân không trả tiền nợ gốc và lãi, nhóm đối tượng đến nhà ép buộc cá nhân viết giấy vay nợ và chiếm đoạt các tài sản khác của họ để cấn trừ nợ.
Bên cạnh đó, nhân viên ngân hàng còn sử dụng thủ đoạn làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của cá nhân để đưa vào ngân hàng làm thủ tục vay vốn, thu lợi bất chính số tiền rất lớn.

Vào khoảng 6 giờ ngày 24 tháng 6, tại khu vực bến phà Cái Kè thuộc xã Mỹ Phước, huyện Mang Thít, lực lượng công an đã bắt quả tang Liêm đang cất giấu trên người 15 gói giấy bạc, 6 đoạn ống nhựa và một bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Liêm, lực lượng công an thu giữ thêm 19 đoạn ống nhựa và một vỏ bao thuốc lá bên trong có chứa tinh thể màu trắng, có khối lượng trên 37 gram.
Tại cơ quan công an, Liêm khai nhận số ma túy trên được mua của một người đàn ông lạ mặt tại huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre với số tiền là 16 triệu đồng, sau đó mang qua tỉnh Vĩnh Long để sử dụng thì bị phát hiện bắt giữ.
Điều khiển xe mô tô quanh các tuyến phố tìm những phụ nữ trẻ em sơ hở trong việc quản lý tài sản, thậm chí là những người già, người tàn tật đi bán vé số để ra tay cướp giật tài sản là thực trạng đang gây hoang mang dư luận trên địa bàn thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Công an thành phố Châu Đốc đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh bắt giữ các đối tượng, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Chỉ trong một ngày, hai mẹ con chị Nguyễn Ngọc Quý trú tại khóm Châu Long 1, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc đã trở thành nạn nhân của các đối tượng cướp giật tài sản.
Do chủ quan mất cảnh giác, chị Quý dừng xe bên đường để nghe điện thoại thì bất ngờ bị một nam thanh niên chạy xe mô tô áp sát giật điện thoại.
Cú giật mạnh khiến nạn nhân ngã xuống đường.
Rất may chỉ bị thương nhẹ.
Đến chiều cùng ngày, khi chưa lấy lại được bình tĩnh, chị lại hay tin con gái cũng đã bị hai nam thanh niên chặn xe, giật điện thoại di động trên đường đi học về.
chị quý dừng xe bên đường để nghe điện thoại thì bất ngờ bị một nam thanh niên chạy xe mô tô áp sát giật điện thoại
Tình hình mà cướp giật diễn biến cũng phức tạp, cho nên là đội cảnh sát hình sự công an thành phố Châu Đốc đã tham mưu cho lãnh đạo công an thành phố xác lập chuyên án để đấu tranh với loại tội phạm này.
Qua đấu tranh chuyên án thì đội cũng đã triệt phá được một nhóm đối tượng, thu hồi một xe tang vật là có liên quan.
Là bước đầu thì các đối tượng này đã khai nhận thực hiện 4 vụ cướp giật.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Liêm Anh sinh năm 2000.
Trú tại xã Mỹ Đức, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, là đối tượng chủ mưu cầm đầu khai nhận.
Để có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng, Liêm Anh cùng với Nguyễn Thanh Toàn.
Chú tại thị xã Tân Châu, Dương Bá Phú, chú tại thành phố Châu Đốc, rủ nhau đi cướp giật tài sản.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an, các đối tượng đã thường xuyên thay đổi biển số xe.
Và đặc điểm nhận dạng mỗi lần thực hiện hành vi cướp giật.
Đối với cơ quan công an là cũng khuyến cáo đối với người dân khi là.
Ra đường thì là hạn chế đeo nữ trang, hoặc là có đeo thì cũng là mặc áo khoác che kín.
Cái thứ hai nữa là cái không nên đó là sử dụng các cái bóp, túi, giỏ mang trên người hoặc là máng trên ba ga xe.
Để tạo cái lòng tham cho đối tượng thực hiện cái hành vi cướp giật đó gây nguy hiểm cho cái là nạn nhân.
Để phòng ngừa tội phạm cướp giật tài sản, cùng với sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Bản thân mỗi người dân khi tham gia giao thông hãy tự nâng cao ý thức cảnh giác, tự quản, tự phòng.
Không sơ hở khi mang theo tài sản để kẻ gian lợi dụng gây án.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện những đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời truy bắt, điều tra, làm rõ, thu hồi tài sản trả lại cho bị hại.
Cũng trên địa bàn tỉnh An Giang, lực lượng chức năng đã mật phục và bắt.
Và phát hiện ba đối tượng vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu từ hướng Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ ngày 6 tháng 7, tại khu vực cột mốc 263/1 thuộc ấp Vĩnh An, xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Lực lượng chức năng thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh An Giang đã tổ chức mật phục.
Phát hiện ba đối tượng đai vác hàng hóa từ hướng Campuchia về Việt Nam có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Phát hiện tổ công tác, các đối tượng bỏ lại hàng hóa, sau đó bỏ chạy về phía Campuchia. Đúng rồi kìa. Chó giống không?
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là 2.250 bao thuốc lá ngoại các loại, tổng trị giá khoảng 28 triệu đồng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Tham gia đường dây mua bán vận chuyển trái phép một bánh heroin từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Trịnh Đình Quân sinh năm 1976 ở huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa ra lệnh truy nã về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Sau 14 năm lẩn trốn ở nhiều tỉnh thành trong cả nước, ngày 4 tháng 7 vừa qua.
Quân đã bị các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ.
Khi đang tổ chức hoạt động bảo kê và đòi nợ thuê, cho vay tín dụng đen tại tỉnh Bình Dương.
Theo tài liệu của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Sau khi bị công an tỉnh Thanh Hóa truy nã, Quân đã thay tên đổi họ là Trịnh Đình Thanh.
Rồi lẩn trốn vào các tỉnh phía Nam.
Trong suốt 14 năm lẩn trốn, đối tượng này đã liên tục thay đổi chỗ ở.
Hòng trốn tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
Ngày 28 tháng 6, sau khi nhận được thông tin về một đối tượng tên là Trịnh Đình Thanh.
Có đặc điểm nhận dạng giống Trịnh Đình Quân.
Đang tổ chức hoạt động bảo kê, đòi nợ thuê, cho vay tín dụng đen tại các tỉnh phía Nam.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã cử tổ công tác trực tiếp vào Nam để xác minh làm rõ.
Xác định Trịnh Đình Thanh chính là đối tượng Trịnh Đình Quân.
Nên công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ đối tượng và di lý về Thanh Hóa để phục vụ công tác điều tra xử lý.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh.
Đường Đà Nẵng, phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng về hai tội danh trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 2 cm, cách 1,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Nguyễn Thị Mai.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Vũ Văn Cường sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu phố Tân Hòa.
Thị trấn Vĩnh Bảo, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, bị công an huyện Vĩnh Bảo.
Thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.